Trong ngày làm việc cuối cùng của Diễn đàn Kinh tế Quốc tế Saint Petersburg năm 2000.
Thứ trưởng Bộ Công Thương Hoàng Quốc Vượng, đại diện đoàn Việt Nam và một số doanh nhân Việt Nam.
Tại Liên bang Nga đã tham dự phiên họp đối thoại kinh doanh giữa Liên minh Kinh tế Á Âu.
EAEU và Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN.
Tại buổi đối thoại, Thứ trưởng Bộ Công Thương Hoàng Quốc Vượng đã có bài phát biểu.
Khái quát về lịch sử hình thành và phát triển của cộng đồng ASEAN.
Vai trò của Việt Nam trong cộng đồng ASEAN, về quan hệ giữa Việt Nam và EAEU nói riêng.
Và ASEAN với EAEU nói chung.
Thỏa thuận khu vực thương mại tự do FTA giữa Việt Nam và EAEU đã tạo cơ hội cho Việt Nam.
Cũng như cộng đồng kinh tế ASEAN tiếp cận thị trường của năm quốc gia thành viên EAEU.
Cũng tại buổi đối thoại, Thứ trưởng Bộ Công Thương nhấn mạnh, Việt Nam và Nga.
Có quan hệ hữu nghị truyền thống và là đối tác tin cậy, hỗ trợ nhau.
Trong quá trình hội nhập kinh tế quốc tế, nâng cao vị thế của nhau.
Trên các diễn đàn khu vực và đa phương.
Đây là lần thứ hai phiên đối thoại kinh doanh được tổ chức.
Trong khuôn khổ Diễn đàn Kinh tế Quốc tế Saint Petersburg.